Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi khi vào vụ thu hoạch vải thiều, các doanh nghiệp, thương lái lại tập trung tại vùng vải thiều Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang, vựa vải lớn nhất ở miền Bắc để thu gom sản phẩm.
Nhờ sản xuất an toàn theo quy trình VietGAP, GlobalGAP nên giá vải thiều nơi đây mặc dù cao hơn những địa phương khác nhưng vẫn được tiêu thụ tốt.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến những vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Trong tuần, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo không tăng giá điện trong năm nay, chỉ điều chỉnh giá dịch vụ giáo dục y tế nếu điều kiện cho phép, thời điểm phù hợp.
Cụ thể, trong số các nhiệm vụ thời gian tới, Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương, các cấp, các ngành triển khai nghiêm túc các nghị quyết của Đảng, Quốc hội và các nghị quyết phiên họp Chính phủ thường kỳ.
Trong đó, mục tiêu tăng trưởng có thể đạt được nhưng vẫn phải bảo đảm giữ ổn định vĩ mô, kiểm soát lạm phát theo mục tiêu đề ra.
Không được chủ quan, cần phải nỗ lực quyết tâm cao cùng với những giải pháp đã đề ra, phấn đấu tăng trưởng kinh tế trên 6,7% nhưng phải bảo đảm kiểm soát lạm phát.
Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu điều hành để làm sao lạm phát dưới 4 phải được quán triệt ở mọi cấp, mọi ngành, mọi địa phương.
Tinh thần là không tăng giá điện trong năm nay, chỉ điều chỉnh giá dịch vụ giáo dục, y tế nếu điều kiện cho phép, thời điểm phù hợp.
Thực hiện các nghị quyết tại hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính.
Đã ban hành nghị quyết 04 nhằm đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Tài chính tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu cải cách, hiện đại hóa ngành và hội nhập kinh tế quốc tế.
Đồng thời, Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng ban hành quyết định số 516 về việc giải thể 43 phòng giao dịch của kho bạc nhà nước tỉnh.
Trên cơ sở đó, Kho bạc Nhà nước đã có văn bản gửi các kho bạc nhà nước tỉnh để chỉ đạo, hướng dẫn triển khai thực hiện.
Đồng thời trình Bộ Tài chính ban hành văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị các chính quyền địa phương có sự quan tâm chỉ đạo, hỗ trợ các đơn vị kho bạc nhà nước trong quá trình triển khai thực hiện.
Bên cạnh việc tổ chức sáp nhập 43 phòng giao dịch, trong thời gian tới, Kho bạc Nhà nước sẽ tiếp tục rà soát.
Hoàn thiện các chức năng, nhiệm vụ và quy trình nghiệp vụ, đặc biệt là về quy trình thu chi ngân sách nhà nước.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý để từ đó một mặt cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm tạo thuận lợi cho các đơn vị cá nhân trong quá trình giao dịch với kho bạc nhà nước.
Mặt khác, tạo điều kiện cho việc sắp xếp tinh gọn các đầu mối quản lý và nâng cao hiệu lực hiệu quả của hệ thống kho bạc nhà nước.
Theo đúng định hướng chiến lược phát triển kho bạc nhà nước đến năm 2020 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Thị trường chứng khoán Việt Nam sau gần 2 tháng chịu áp lực điều chỉnh mạnh đến mức được xem là giảm tệ nhất thế giới.
Việt Nam đã dần trở lại dễ thở hơn, đặc biệt tại các phiên giao dịch trong tuần qua.
VN Index làm nên kỳ tích khi tái lập mốc 1.000 điểm vào đầu tuần và giao dịch quanh mốc 1.030 điểm đến hết tuần qua.
Tuần vừa qua trên toàn thị trường có 16 trên 20 nhóm ngành đi lên với độ rộng toàn thị trường ở mức lớn.
Khi có 332 mã tăng so với 273 mã giảm. Sự tăng giá không chỉ ở nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn.
Mà còn đến từ nhóm cổ phiếu như Midcap hay Penny. Chúng ta có thể thấy qua các phiên giao dịch đầu tuần.
Khi nhà đầu tư vẫn còn tâm lý e ngại, vừa mua vừa nhìn thì đến các phiên giao dịch giữa và cuối tuần.
Lực mua đã chủ động ngay từ khi mở cửa. Điều này đã giúp VN Index tiếp tục chuỗi tăng điểm mạnh mẽ và tạo mốc 1.030 điểm. Từ cái mức điểm độ khoảng 930 điểm thì hiện tại thị trường đang giao dịch ở mức điểm là 1030, có nghĩa là chỉ trong một thời gian ngắn đã có cái mức điểm tăng.
Tích cực. Thanh khoản thị trường, tuy vậy thì thanh khoản thị trường chưa được thực sự cải thiện nhiều lắm khi sàn giao dịch Thành phố Hồ Chí Minh giao dịch xung quanh ở mức 4.000 tỷ.
Và nếu như so sánh với lại những cái thời kỳ index ở mức 1.100 đến 1.200 trước đây thì thanh khoản chưa được thực sự cải thiện lắm.
Có thể thấy được trong các phiên giao dịch, tình thế thị trường khá tích cực.
tại thời điểm chín h bốn mươi phút ngày bảy tháng sáu chỉ số vn index tăng tám sáu mươi chín điểm tám mươi bốn lên mức một bốn mươi ba mười chín điểm

Upcom Index tăng 0,26 điểm, 0,48% lên 54,04 điểm.
Điều đó là nhờ nhóm cổ phiếu ngân hàng như Vietinbank, Vietcombank đã duy trì đà tăng, giúp ngân hàng bứt phá và làm hầu hết các cổ phiếu nhóm này quay đầu đi lên.
Nổi bật là mức tăng trên 3% của STB và ACB hay BID còn tăng thêm 4,6% và còn nhiều mã cổ phiếu khác trong nhóm này cũng có sự phục hồi khá tốt trong tuần qua.
Thị trường hồi phục từ cái mức điểm 930 lên đến 1000.
Chủ yếu là nhờ cái sự hồi phục rất là mạnh mẽ từ dòng ngân hàng.
Điển hình là các cái mã cổ phiếu lớn như là VCB, hay là CTG hay là VPBank, MBB, ACB, đó là những cái mã mà hồi phục rất là tốt trong cái giai đoạn vừa rồi.
Tuy nhiên, nếu như thời gian trước đây, nhà đầu tư rất dễ bị ảnh hưởng bởi các tin đồn, thì hiện tại, theo đánh giá của giới phân tích, quyết định của các nhà đầu tư đã trở nên thận trọng hơn.
Hơn nữa, thị trường chứng khoán sau đợt giảm sâu vừa qua đang xác lập lại chu kỳ tăng giá mới.
Tuy vậy, giới chuyên gia lại lo ngại rằng thị trường vẫn chưa thật sự ổn định nên các nhà đầu tư vẫn cần thận trọng trong thời điểm hiện tại.
Đầu năm ước đạt hơn 2,6 triệu tấn, giá trị ước đạt 1,45 tỷ usd. Trung Quốc vẫn là thị trường số 1.
Về nhập khẩu gạo của Việt Nam. Tại thị trường trong nước, tính chung 5 tháng đầu năm, giá lúa.
Có xu hướng tăng do nhu cầu tiêu thụ tăng, trong đó lúa thường tăng 100 đến 200 đồng một kg, lúa chất.
Lượng cao tăng 400 đến 500 đồng một kg. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo đến hết tháng 6.
Giá lúa gạo trong nước vẫn tiếp tục diễn biến tích cực do triển vọng xuất khẩu gạo trở lại.
Tiếp tục một tín hiệu vui của ngành nông nghiệp Việt Nam, theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn, kim ngạch xuất khẩu rau quả trong tháng 5 năm 2018 ước đạt 304 triệu đô la Mỹ, đưa tổng giá trị.
Xuất khẩu mặt hàng này 5 tháng đầu năm đạt gần 2 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 16% so với cùng kỳ năm 2000.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu mặt hàng quả ước đạt hơn 1 tỷ usd, tăng hơn 7%, mặt hàng rau ước đạt.
198 triệu usd.
Tăng hơn 3 so với cùng kỳ năm 2017.
Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu rau quả lớn nhất của Việt Nam với giá trị gần 990 triệu usd, chiếm gần 75% và tăng hơn 30% so với cùng kỳ năm 2017.
Các thị trường khác như Mỹ cũng tăng gần 13%, Nhật Bản tăng hơn 16% và Hàn Quốc tăng 13,5%.
Cũng trong tháng 5 năm 2018, Việt Nam nhập khẩu 119 triệu đô la Mỹ các mặt hàng rau quả, đưa tổng giá trị nhập khẩu mặt hàng này trong 5 tháng đầu năm 2018.
ước đạt 575 triệu usd.
Tăng hơn 15% so với cùng kỳ năm 2017.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi khi vào vụ thu hoạch vải thiều, các doanh nghiệp thương lái lại tập trung tại vùng vải thiều Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang.
Vựa vải lớn nhất ở miền Bắc để thu gom sản phẩm.
Nhờ sản xuất an toàn theo quy trình VietGAP, GlobalGAP nên giá vải thiều nơi đây mặc dù cao hơn những địa phương khác nhưng vẫn được tiêu thụ tốt.
Tại thời điểm này, giá vải thiều sớm trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đang ổn định với giá từ 15 đồng đến 30 đồng một kg.
Thậm chí có lúc giá vải được thương lái thu mua lên đến 50 đồng một kg.
Sản xuất vải thiều an toàn hiện không chỉ thực hiện ở mỗi hộ trồng vải ở các thôn.
Mà còn được nhân rộng thành phong trào sản xuất an toàn theo tổ, nhóm, hợp tác xã trên địa bàn xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Theo các hộ trồng vải, việc sản xuất an toàn theo tiêu chuẩn nông sản sạch VietGAP, GlobalGAP.
Không những bảo đảm chất lượng cho vải thiều mà còn ổn định về giá và đầu ra cho sản phẩm.
Với hơn 1 hectare trồng vải sạch, trong đó có hai mẫu trồng vải thiều theo tiêu chuẩn global.
Gia đình anh Giáp Văn Huynh dự tính năm nay sau khi trừ đi chi phí, thu nhập từ vải thiều đem lại cho gia đình lên đến hàng trăm triệu đồng.
Nếu như vào hợp tác xã thì mình được yên tâm được cái là mình về cái nhiều cái là có thể hỗ trợ cho mình.
Về kỹ thuật, về phân các thứ, phân cho vật chất chẳng hạn.
Về mặt tiêu thụ thì chúng tôi là thành viên hợp tác xã đang thu mua.
Về cái giá cả thì rất ổn định, báo giá cho mình là mình cứ thế mà thu hoạch thôi.
Khi người ta đóng hàng nó đủ thì mình thôi mình thuận tiện ở cái đấy, không ra thị trường thì nhiều cái nó rất khó.
Mặc dù gần nửa tháng nữa mới đến chính vụ thu hoạch vải thiều.
Nhưng thời điểm này, hàng trăm thương lái và doanh nghiệp đã tìm về để ký kết các đơn hàng tiêu thụ trong nước và xuất khẩu.
Ga của chúng tôi thì mỗi ngày thêm.
Thêm một số doanh nghiệp ký hợp đồng vì chất lượng sản phẩm của chúng tôi đạt tiêu chuẩn tốt.
Thì năm nay 2018 thì được sự quan tâm của các ban ngành.
Chúng tôi lại được hỗ trợ thêm cái tem nhãn, mã truy xuất nguồn gốc.
Nên cái khách hàng ngày càng một tăng thêm.
Năm nay mới đầu năm nhưng chúng tôi đã có một số doanh nghiệp đến ký hợp đồng.
Và hiện nay chúng tôi đang cấp cho các công ty vào các siêu thị, nhà hàng.
Sang tuần chúng tôi khả năng sẽ cấp cho công ty để xuất khẩu.
Đến nay, vùng vải thiều Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang, ngoài 218 ha sản xuất theo tiêu chuẩn Global Gap.
Với sản lượng khoảng 3 tấn, phục vụ xuất khẩu vào những thị trường giá trị cao như Mỹ, Australia, Nhật Bản.
Năm nay, địa phương này còn có hơn 11 hectare sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, được cấp giấy chứng nhận theo mã số.
Với mục tiêu sản xuất an toàn để tiêu thụ và quảng bá thương hiệu vải thiều Lục Ngạn.
Bắc Giang cùng với hướng dẫn nông dân chăm sóc, thu hoạch và bảo quản.
Tỉnh Bắc Giang nói chung, huyện Lục Ngạn nói riêng đã và đang thúc đẩy xúc tiến thương mại vải thiều trong và ngoài nước.
Tăng cường thông tin về chất lượng vải thiều cho doanh nghiệp đến khảo sát và ký kết hợp đồng tiêu thụ. Và năm nay thì chúng tôi đánh giá cái chất lượng vải thiều là một trong những năm mà có cái chất lượng tốt nhất từ trước đến nay, về cả mẫu mã rồi thì quy cách và đặc biệt là cái vải thiều chất lượng cao. Với việc nâng cao cái chất lượng thì chúng
Tôi cũng tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp, các hợp tác xã sử dụng cái tem truy xuất cái nguồn gốc, trước hết là để quản lý tốt cái sản phẩm và nâng cao cái trách nhiệm của người sản xuất đối với người tiêu dùng. Đồng thời đây cũng là một trong những cái biện pháp để quản lý cái thương hiệu của vải thiều Lục Ngạn. Từ ngày 10 tháng 6 đến 25 tháng 7, vải thiều Lục Ngạn Bắc Giang sẽ bước vào thu hoạch chính vụ.
Với nỗ lực của chính quyền địa phương và người trồng vải trên địa bàn tỉnh Bắc Giang nói chung.
Huyện Lục Ngạn nói riêng trong việc theo đuổi mục tiêu sản xuất sản phẩm chất lượng, an toàn.
Niên vụ vải thiều 2018 tiếp tục đem lại giá trị cao cho người dân vùng bán sơn địa này.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email phongkinhte.thnd@gmail.com, số điện thoại.
Chương trình được phát mới lúc 9 giờ 45 phút Chủ nhật.
Và phát lại trong các khung giờ 9 giờ thứ hai, 15 giờ 30 thứ tư, 10 giờ 30 thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.